Hội nghị thượng đỉnh của Liên minh châu Âu EU bàn về ngân sách 7 năm tiếp theo 2021-2027 đã kết thúc trong bế tắc vào cuối ngày 21 tháng 2.
Sau khi 27 quốc gia thành viên không tìm được tiếng nói chung.
Trả lời báo chí sau ngày làm việc thứ hai, Thủ tướng Đức Angela Merkel cho biết sự khác biệt vẫn còn quá lớn để đi đến một thỏa thuận.
Bà cho biết chưa có ngày nào được ấn định cho một hội nghị thượng đỉnh tiếp theo để đàm phán.
Nhưng bà cũng nói thêm rằng các nhà lãnh đạo sẽ phải sớm quay lại chủ đề ngân sách, khung tài chính dài hạn để có thể hoạt động từ năm 2020.
Trong khi đó, Chủ tịch Hội đồng châu Âu Charles Michel đánh giá các bên đã không thể đạt được thỏa thuận và phải cần thêm thời gian.
Sự khác biệt lớn vẫn tồn tại trong một số lĩnh vực, từ mức trần chi tiêu ngân sách, những lĩnh vực ưu tiên cho tài trợ và giảm mức đóng góp mà một số nước đóng góp ròng yêu cầu.